Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Xảy ra tại trung cư Carina, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 3 năm 2018 khiến 13 người chết, 72 người bị thương.
Phiên tòa chỉ với hai bị cáo nhưng triệu tập hơn 700 người là bị hại và người có nghĩa vụ quyền lợi liên quan.
Phiên tòa xét xử hai bị cáo là Nguyễn Văn Tùng, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Chủ đầu tư trung cư Carina và Nguyễn Quốc Tuấn, nguyên trưởng ban quản lý trung cư Carina về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo cáo trạng vào rạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 2018, vụ cháy xuất phát từ một chiếc xe máy do chập điện ở tầng hầm trung cư Carina.
Rồi bùng cháy dữ dội, khói khí nóng và khí độc luôn theo buồng thang.
Mái thoát hiểm dẫn lên các tầng nổi phía trên nhưng hệ thống báo cháy không kịp thời báo cháy, không chữa cháy tự động dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ cháy khiến cho 13 người tử vong, 72 người bị thương, tài sản thiệt hại là gần 500 xe máy, 81 ô tô và 5 xe đạp.
Sau vụ việc, công an tp Hồ Chí Minh đã vào cuộc điều tra khởi tố và bắt giam Tùng và Tuấn.
Cơ quan điều tra xác định cả hai bị cáo biết rõ hệ thống phòng cháy chữa cháy tại trung cư Carina đã bị hỏng, không hoạt động nhưng không kịp thời thay thế.
Hoặc kiến nghị thay thế, sửa chữa, khắc phục dẫn đến khi phát sinh cháy, hệ thống không hoạt động, hoạt động không hiệu quả.
Hành vi của các bị cáo đã vi phạm luật phòng cháy chữa cháy, gây ra vụ cháy tại trung cư Carina làm chết 13 người.
Phiên tòa dự kiến từ ngày năm đến ngày 10 tháng 4.
Đặt mua ma túy của người Lào rồi bàn bạc với đối tác đến khu vực cửa khẩu Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh để nhận hàng.
Tuy nhiên, quá trình vận chuyển về địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an huyện Nam Đàn tổ chức lực lượng bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tý và Nguyễn Thế Anh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một túi xách bên trong có 3 kg ma túy ketamin, hai xe máy và một điện thoại di động cùng 15 triệu đồng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Nguyễn Văn Tý và Nguyễn Thế Anh khai nhận số ma túy trên do Tý đặt mua của đối tượng người Lào.
Không rõ lai lịch để vận chuyển về thành phố Vinh bán kiếm lời.
Nguyễn Ngọc Tý từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Thế Anh có hai tiền án về tội cướp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Từng có hai tiền án về các tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy, Phạm Thanh Tùng và.
Trịnh Thanh Thảo lại tiếp tục vận chuyển trái phép chất ma túy và bị bắt vào tháng 2 năm 2022.
Hai bị cáo đã bị đưa ra xét xử trong phiên tòa diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh An Giang.
Trong quá trình điều tra, Tùng và Thảo khai nhận năm 2018, trong thời gian chấp hành phạt tù, Tùng quen biết Nguyễn Văn Sáu, tức bé Sáu.
Nhận lời nhờ của Sáu, đêm ngày 9 tháng 2 năm 2022, Tùng đã đến khu vực công viên Đầm Sen thuộc quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận ma túy đem về thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang giao cho Sáu với tiền công từ 5 đến 6 triệu đồng.
Sau khi nhận số ma túy trên, Tùng đã rủ Thảo chuẩn bị mang ma túy đi thì bị bắt giữ.
Trong quá trình điều tra, Sáu không thừa nhận thuê Tùng vận chuyển ma túy.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Thanh Tùng và Trịnh Thanh Thảo mỗi bị cáo 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, là địa bàn có tiềm năng lớn để phát triển du lịch.
Những năm gần đây trên địa bàn xã Xuân Đám nằm ở phía tây nam đảo Cát Bà thuộc huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Nở rộ mô hình kinh doanh homestay, nhà vườn trong khuôn viên các hộ gia đình.
Bên cạnh những mặt thuận lợi thì hoạt động kinh doanh này cũng nảy sinh những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Được chính quy từ tháng 8 năm 2019 thì công an xã Xuân Đám đã phát huy vai trò của lực lượng công an cơ sở.
Giải quyết tốt nhiều vấn đề ngay từ khi mới phát sinh, ổn định trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Homestay này có khoảng 10 phòng cho khách lưu trú, phần lớn là khách nước ngoài.
Công an xã Xuân Đám đã thường xuyên xuống địa bàn kiểm tra, nhắc nhở về vấn đề an ninh trật tự.
Đặc biệt, yêu cầu chủ cơ sở thực hiện nghiêm quy định về phòng ngừa cháy nổ.
Các thiết bị phòng cháy chữa cháy phải được trang bị đầy đủ.
Nhân viên hoạt động trong homestay phải được trang bị kiến thức, kỹ năng.
Sử dụng thuần thục các phương tiện chuyên dụng phòng cháy chữa cháy. Các cái đơn vị homestay như của tôi là các anh công an là phụ trách địa bàn hướng dẫn rất là tận tâm, như được tập huấn về các cái lớp phòng cháy chữa cháy và.

Và Dương đã dùng dao tự chế chém gần đứt lìa bàn tay Luân, rồi cả nhóm lên xe rời khỏi hiện trường. Luân được đưa đi cấp cứu kịp thời. Ngay sau khi nhận tin báo đến chiều ngày 4 tháng 4, lực lượng hình sự đã bắt giữ được Kiệt, còn Dương đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tập trung lực lượng truy tìm đối tượng Dương để tiếp tục điều tra xác minh, làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến 14 tỷ đồng, Phan Thị Hòa vừa bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra.
Từ cuối năm 2021 đến tháng 1 năm 2023.
Lỗ và nợ nần trong quá trình đầu tư làm ăn, Phan Thị Hòa đã lợi dụng việc buôn bán nông sản lừa nhiều người góp vốn để chiếm đoạt tài sản.
Để các bị hại tin tưởng góp tiền, Hòa báo cần vốn lớn để buôn bán nông sản với số lượng vài tấn đến hàng chục tấn.
Và hứa hẹn trả cho người tham gia lợi nhuận hàng tháng rất cao, được linh động rút vốn và lợi nhuận khi có nhu cầu.

Nhận được tiền, Hòa sử dụng để tiêu xài cá nhân và dùng tiền của người góp vốn sau để trả lãi cho người góp vốn trước.
Khi không có tiền để trả số tiền góp vốn gốc cho các bị hại, Hòa chặn liên lạc với những người góp vốn và bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến nay, cơ quan công an đã tiếp nhận đơn tố giác của 9 bị hại trình báo với tổng số tiền bị chiếm đoạt hơn 14 tỷ đồng.
Công an tỉnh Nghệ An thông báo.
Ai là bị hại liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An để trình báo và giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trong bài phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về phòng chống ma túy do Bộ Công an tổ chức, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ.
Ma túy là hiểm họa của nhân loại, là vấn đề toàn cầu, nên phòng chống ma túy phải có cách tiếp cận toàn cầu.
Đây cũng là vấn đề mang tính toàn dân nên phải có những giải pháp toàn dân.
Phải huy động được sức mạnh, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng tình ủng hộ của nhân dân.
Trong những năm qua, ngoài đẩy mạnh công tác đấu tranh với tội phạm ma túy, thì lực lượng công an luôn chú trọng vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt là đẩy mạnh công tác dân vận đến từng hộ gia đình.
Tích cực chung tay xây dựng và phát triển các mô hình đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Từ đó tạo sức mạnh tổng hợp trong đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy tại địa bàn. Tuyến đường sắt chạy qua quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng. Nhiều năm trước, nơi đây được mệnh danh là chợ.
Thay đổi. Mô hình liên kết phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy và cải tạo vệ sinh môi trường khu vực đường sắt ra đời. Không người nghiện, không mua bán ma túy, không tệ nạn xã hội. Nơi đây được khoác lên mình một diện mạo mới. Mô hình đã thành công trong việc huy động sức mạnh toàn dân vào công cuộc đẩy lùi tệ nạn ma túy. Đã huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, trong đó thì đã nâng cao vai trò của chính quyền các cơ sở trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy, thường xuyên tuyên truyền, giáo dục cho quần chúng nhân dân trên địa bàn khu vực đường sắt nhằm phát hiện, tố giác.
Từ khi thực hiện cái mô hình này thì sự phối kết hợp giữa chính quyền địa phương và nhân dân và các lực lượng công an của phường.
Đã thường xuyên ráo riết tham gia tuần tra và tổ chức ngăn chặn tội phạm và những tệ nạn ma túy.
Nên hiện nay tình hình trật tự an ninh chúng tôi trên dọc tuyến đường tàu.
Những đường xá phong quang sạch đẹp và hai là người dân và cái tệ nạn ma túy hiện nay trên tuyến đường tàu không còn nữa.
Tội phạm ma túy không chỉ hoạt động tại đô thị.
Hầu hết các chuyên án lớn về ma túy đều phát hiện tại các địa bàn biên giới.
Thiếu hiểu biết, nhiều bà con trở thành kẻ tiếp tay cho tội phạm.
Chính vì vậy, công tác dân vận đi từng nhà đến từng bản làng để tuyên truyền cho người dân vô cùng quan trọng.

Của công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã thì cũng vào trong tuyên truyền và sử dụng những người có uy.
Tín thì người ta có thể là tham gia là vận động tố giác các tội phạm ma túy. Theo cơ quan chức năng cho biết, công tác phòng chống ma túy năm 2022 đã đạt được những kết quả tích cực.
Lực lượng công an phối hợp với các đơn vị phát hiện bắt giữ 26.967 vụ, 41.308 đối tượng phạm tội về ma túy, triệt xóa 417 điểm, 43 tụ điểm phức tạp về ma túy.
bên cạnh đó cũng triển khai hàng nghìn mô hình về phòng chống tội phạm ma túy tiếp nhận hàng trăm nghìn tin tố giác tội phạm tới nhân dân qua các mô hình này

Tổ chức hàng trăm nghìn buổi tuyên truyền, tập huấn cho mọi tầng lớp nhân dân về hiểm họa ma túy.
Từ đó ý thức và kiến thức về phòng chống, ngăn ngừa ma túy của nhân dân được nâng lên.
Số người sử dụng trái phép chất ma túy, số người nghiện liên tục giảm mạnh.
Gần đây thì chúng tôi đã tiếp tục có những cái biện pháp, cái quy chế phối hợp giữa lực lượng Công an Nhân dân đối với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Giữa Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh với lực lượng cảnh sát các cấp.
Cho nên là đây là.
Một trong những cái điều kiện rất là tốt để chúng tôi có thể triển khai các biện pháp phòng ngừa đấu tranh.
Tuyên truyền đến cấp huyện, thậm chí cấp xã, đến cả các bản làng, các miền xa xôi để tuyên truyền phổ biến đến giáo dục pháp luật.
Để chúng ta thấy được cái tác hại của ma túy tổng hợp, các loại ma túy nói chung.
Chúng ta phải tiếp tục nâng cao cái nhận thức về cái sự nguy hiểm, về cái hiểm họa sâu xa của cái ma túy này.
Đối với lại sự.
Phát triển bền vững của đất nước.
Nói rộng là như thế.
Công việc nó tác động đến toàn dân cơ mà.
Tác động đến sức khỏe của nhân dân.
Tác động đến ổn định chính trị, cái an ninh trật tự ở địa phương.
Thì cả hệ thống chính trị phải lo, phải vào cuộc.
Thời gian tới, trận tuyến đấu tranh với tội phạm ma túy vẫn nóng bỏng và nhiều gian nan.
Vì vậy mỗi người dân cần tự giác, tích cực tham gia phong trào phòng chống ma túy, tạo thành hành động sâu rộng trong cộng đồng.
Từng bước giảm thiểu tệ nạn ma túy, đồng thời huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Tạo sự đồng thuận trong toàn xã hội nhằm từng bước kiềm chế, ngăn chặn.
Tiến tới đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đến với những nội dung khác, đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Đối tượng Dương Văn Tùng, chú xã Tân Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long vừa bị bắt giữ.
Hồ sơ của cơ quan điều tra vào lúc 14 h ngày 30 tháng 3 trong lúc tuần tra.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Trà Ôn phát hiện Tùng cùng 5 đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại một căn nhà ở xã Tân Mỹ, huyện Trà Ôn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai bộ bài tay, 6 điện thoại, 4 xe máy và số tiền gần 10 triệu đồng.
Qua điều tra vào ngày 29 tháng 3, Tùng đã sử dụng điện thoại di động để thực hiện hành vi mua bán số lô số đề cho nhiều người.
Dựa vào kết quả xổ số kiến thiết các tỉnh Sóc Trăng, Đồng Nai và thành phố Cần Thơ.
Với tổng số tiền gần 24 triệu đồng, sau đó chuyển giao số lô số đề cho người khác để nhận hoa hồng.
Lực lượng chức năng phối hợp vừa tổ chức thu gom vật liệu nổ gồm nhiều đầu đạn pháo số lượng lớn còn tồn đọng trong khu dân cư.
Vào ngày 3 tháng 4, trong khi đang đào móng nhà, một người dân trú phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ.
Đã phát hiện hai quả đạn pháo, đã trình báo lực lượng chức năng.
Công an quận Cẩm Lệ phối hợp với Ban Công binh, Bộ Chỉ huy quân sự thành phố đến hiện trường khảo sát, phong tỏa, kiểm tra.
Phát hiện thêm 11 đầu đạn loại 105 mm của Mỹ, 40 đạn nhọn các loại.
Người dân địa phương cho biết vị trí tìm được các đầu đạn này trong chiến tranh là hầm đạn trận địa pháo của Mỹ.
Nên thời gian qua bị trôn lấp và không có ai để ý.
Hiện công tác ra tìm và thống kê đã được đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Cẩm Lệ.
Phối hợp với các lực lượng tích cực triển khai, lập biên bản thu gom, giám sát công tác bảo vệ an toàn tại khu vực.
Quản lý các vật liệu nổ theo đúng quy định của pháp luật.